Trong thời gian qua đã xảy ra một số trường hợp doanh nghiệp đơn vị nhập khẩu hàng hóa về Việt Nam để bán, tham gia trưng bày, giới thiệu, có hình ảnh và thông tin về đường lưỡi bò.
Đây là sự việc có tính chất rất nghiêm trọng, ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam, vi phạm quy định pháp luật hiện hành.
Để ngăn chặn và xử lý kịp thời những sự việc tương tự, Bộ Công Thương đã ban hành công văn yêu cầu các đơn vị thuộc Bộ và các sở công thương tăng cường kiểm tra, rà soát hoạt động thương mại trên địa bàn.
Theo đó, Bộ Công Thương yêu cầu các đơn vị thuộc Bộ, Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường công tác kiểm tra, giám sát theo thẩm quyền đối với các hoạt động sản xuất, thương mại, xuất nhập khẩu, thương mại điện tử, xúc tiến thương mại, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp hàng hóa có hình ảnh, thông tin về đường lưỡi bò.